Trưa nay khi đang dừng đỗ trên tuyến đường ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Một chiếc xe khách dường nằm bất ngờ phát cháy dữ dội.
Đám cháy đã thiêu rụi toàn bộ chiếc xe cùng hàng hóa chứa bên trong.
Trong khi đó, một vụ hỏa hoạn tương tự cũng xảy ra tại tỉnh Quảng Nam.
Đã khiến cho một xe bồn bốc cháy, một cây xăng thiêu rụi.
Xe bị bốc cháy mang biển số 76B 00397. Phát hiện vụ việc, người dân hô hoáng.
Cùng chủ xe dùng nhiều bình chữa cháy mini dập lửa và cố gắng đưa hàng hóa ra khỏi xe.
Ngọn lửa sau đó bao phủ xe khách.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú sau đó điều phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ đến chữa cháy.
Gần 20 phút sau, đám cháy được dập tắt, nhưng chiếc xe khách gần như bị thiêu rụi.
Ghi nhận ban đầu, xe khách dường nằm, dừng đổ gần kề bãi tập kết rác ven đường.
Trước đó, chủ xe vừa cho nhân công chuyển hàng hóa lên xe không bao lâu thì xảy ra cháy.
Hiện nguyên nhân đang được điều tra làm rõ.